Do cần tiền để trả nợ và kinh doanh, Vũ Thị Huệ đến gặp chị Đỗ Thị Huế ở thôn Phủ, xã Thái Học, huyện Bình Giang để vay số tiền là hơn 4 tỷ đồng.
Để tạo niềm tin, Huệ đã nhiều lần soạn thảo, làm giả các tài liệu của cơ quan doanh nghiệp.
Qua 6 lần nhận được tiền của chị Huế cho vay, đối tượng sử dụng để trả nợ và kinh doanh nhưng bị thua lỗ, mất khả năng trả nợ.
Khi phát hiện hành vi gian dối của Huệ, chị Đỗ Thị Huế đã làm đơn tố cáo gửi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Huệ 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hình phạt bị cáo phải chấp hành là 16 năm tù.
Ngày 21 tháng 9, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết đang tạm giữ Trần Khắc Đương và Nguyễn Văn Nhật về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, thu giữ gần 420 kg pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Yên Thành phát hiện Đương và Nhật có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội liên quan đến pháo nổ nên đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng, thu giữ 20 kg pháo nổ.
Khám xét khẩn cấp nhà của Đương thu giữ thêm 400 kg pháo cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hai đối tượng khai nhận mua pháo tại khu vực phía Nam rồi vận chuyển về huyện Yên Thành, dự định để tiêu thụ trong dịp Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Nai vừa qua đã triệt xóa thành công một tổ chức lừa đảo chiếm đoạt tài sản, núp bóng công ty kinh doanh bất động sản.
Theo đó, tổ chức hoạt động lừa đảo này đưa ra các dự án ma rồi sử dụng chim mồi để dụ dỗ các nạn nhân đặt cọc mua đất với giá là từ 2 đến 3 tỷ đồng mỗi lô.
Đây không phải là chiêu thức mới nhưng vẫn có không ít nạn nhân sập bẫy.
Và hiện nay có rất nhiều chiêu thức lừa đảo.

Tiếp nữa cứ là chuyển tiền hai lần là 100 triệu. Đó chỉ là một trong rất nhiều nạn nhân của công ty Lộc Phúc. Mặc dù có nhu cầu mua nhà ở thành phố Hồ Chí Minh, nhưng các nạn nhân này lại bị các đối tượng đưa lên xe chở thẳng xuống Đồng Nai xem đất ở dự án ma.
Để rụ rỗ các nạn nhân, trên xe bố trí sẵn nhiều người làm chim mồi.
Khi nạn nhân từ chối mua đất thì chúng bắt ép đặt cọc mua nhà dù chưa biết căn nhà đó như thế nào.
Đây chỉ là một trong rất nhiều chiêu thức của các đối tượng lừa đảo liên quan đến hoạt động mua bán chuyển nhượng bất động sản.
Trong đó, một số hình thức lừa đảo phổ biến hiện nay như chiếm dụng tiền đặt cọc.
Một tài sản nhà đất nhưng lừa bán cho nhiều người, mua bán nhà đất bằng sổ giả, giấy tờ giả, lừa mua nhà đất đang bị kê biên, hứa hẹn bán đất nông nghiệp chuyển được thổ cư hay bán suất mua nhà ở xã hội.
Đặc điểm chung của các thủ đoạn này nó đều ở chỗ là như này, là nó đều đưa ra những thông tin sai sự thật, sau đó là dùng các biện pháp tác động để làm cho những người bị hại tin tưởng rằng đó là sự thật.
Và đặc điểm chung của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản ấy, cũng như trong cái tội này là nó sẽ đánh vào cái lòng tham và cái sự hám lợi của người bị hại.
Cụ thể là nó thường đưa ra những cái mức giá rất là hấp dẫn để các dự án có triển vọng có thể là có lãi lớn về sau này.
Sau đó thì khi mà người bị hại tin tưởng để đặt cọc hoặc thậm chí là đối tượng còn tác động để người bị hại đặt cọc với số tiền rất lớn thì lúc đó đối tượng bỏ trốn và khi phát hiện ra bị lừa thì họ đã không kịp lấy lại tài sản.
Theo luật sư Nguyễn Đại Hải, một trong những vấn đề mà người dân cần phải đặc biệt quan tâm trước khi giao dịch đất phân lô, bán nền, đất dự án, đó là tính pháp lý của dự án.
Duyệt dự án, chấp thuận đầu tư, quyết định giao đất của các cơ quan chức năng có thẩm quyền. Cùng với đó, người dân cũng cần chú ý tìm hiểu uy tín, năng lực của chủ đầu tư, tiến độ thực hiện dự án.
Đối với việc mua bán nhà đất cũng phải chú trọng một số điểm.
Người dân phải đến các cơ quan nhà nước đang quản lý cái mảnh đất này để hỏi xem về tình trạng pháp lý ra sao.
Giả sử như là người dân phải đến văn phòng đăng ký đất đai này, ủy ban phường, ủy ban xã đang quản lý trực tiếp cái mảnh đất đấy để xem có tranh chấp với cả.
Người dân nào hay không, hoặc đang tình trạng pháp lý đang thế chấp chẳng hạn, hoặc đang trong tình trạng kê biên.
Trong quá trình mà ký giao dịch chuyển nhượng thì phải ký tại văn phòng công chứng, thì không được ký viết tay.
Mua bán nhà đất thường là những giao dịch có giá trị lớn, vì vậy người dân cần chú ý đọc kỹ nội dung trong các bản hợp đồng để phòng tránh những rủi ro có thể xảy ra.
Bên cạnh đó, để tránh sập bẫy các đối tượng lừa đảo, người dân cần bình tĩnh, tránh để tâm lý đám đông tác động, dẫn dắt.
Và đặc biệt tránh bị rụ rỗ bởi những lời hứa lợi nhuận hay ham giá rẻ bất thường.
Mỗi người dân cần chủ động tìm hiểu, nghiên cứu về các thủ đoạn của tội phạm nói chung, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói riêng.
Bởi vì có thể thấy rằng là những thủ đoạn nó rất phổ biến và nó được đưa thông tin rất công khai trên các trang mạng xã hội rồi là các phương tiện thông tin đại chúng.
Trong các hoạt động mà trao đổi mua bán ấy, thì chúng ta cần chú ý là khi mà chuyển tiền cho ai đó thì cần phải nghiên cứu rất kỹ về họ.
Tìm hiểu kỹ thông tin xem họ là ai, họ làm những công việc gì và liệu chúng ta chuyển tiền cho họ có tin tưởng hay không.
Thứ ba là trong việc mua bán bất động sản thì ở đây cần đặc biệt chú ý đến việc là kiểm tra thật kỹ các loại giấy tờ liên quan bất động sản đó.
Chúng ta phải có những cái động thái và tập cho khách hàng một cái thói quen là phải kiểm tra các cái tính pháp lý, đúng không ạ? Kiểm tra quy hoạch, kiểm tra giấy tờ.
Và nếu chúng ta không kiểm chứng được việc đó thì chúng ta cũng nên lựa chọn các cái đơn vị tư vấn chuyên nghiệp, uy tín.
Để họ thẩm định cùng với chúng ta.
Việc mua bán nhà đất luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro.
Vì vậy, người dân cần tìm hiểu kiến thức pháp luật để tránh bị xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp.
Cùng với đó, luôn nâng cao cảnh giác để tránh tiền mất tật mang.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Sau vụ cháy trung cư mini tại Hà Nội thì vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người dân đã đổ xô để đi.
Mua những mặt hàng phòng cháy chữa cháy khiến cho những trang thiết bị phòng cháy đang trong tình trạng cháy hàng.
Giá của các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy trên thị trường hiện nay.
Mặt hàng thang dây có giá giao động từ 8 đến 90 nghìn đồng một mét.
Bình chữa cháy dạng bột loại 2 tám kg có giá từ 200.000 đồng đến 400.000 đồng một bình.
Dạng khí CO2 là từ 3 đến 5 kg thì có giá là 480.000 đến 740.000 một đồng, 740.000 đồng một bình.
Sức mua tăng nhanh mà giá nhập các thiết bị đã đẩy lên cao so với trước đó, cho nên một số cửa hàng đã không còn hàng để bán cho khách.
Việc mua các thiết bị phòng cháy chữa cháy là rất cần thiết.
Tuy nhiên, người dân lưu ý cần mua các thiết bị ở những cửa hàng uy tín, tránh tình trạng mua hàng theo phong trào và hiệu ứng đám đông.
Trong những năm gần đây thì loại hình trung cư mini đang đắt khách.
Từng xảy ra nhiều đợt sốt trên thị trường bất động sản.
Việc mua, thuê trung cư mini là một trong những lựa chọn về nhà ở hàng đầu của các gia đình có thu nhập thấp.
Song loại hình này cũng đang chứa đựng và tiềm ẩn hàng loạt rủi ro về tính pháp lý cũng như rủi ro về an toàn khi sử dụng.
Ra trường, vừa xin được việc làm ở một quận trung tâm ở Hà Nội, thu nhập còn nhiều hạn chế nên chung cư mini là lựa chọn phù hợp nhất đối với Quỳnh Anh khi nó đáp ứng đủ các tiêu chí, vị trí trung tâm, ổn định và nhất là giá rẻ.
Lúc khi mà em lên đây và làm việc ấy thì bố mẹ có quyết định cho một số tiền là gần 1 tỷ để có thể mua căn nhà.
Nhưng mà với một cái số tiền như thế thì thật sự là mua ở nhà Hà Nội rất là khó khăn.
Vậy nên em quyết định lựa chọn chung cư mini.
Tại vì là thứ nhất là giá thành nó khá là hợp lý, mà cái thiết kế của nó cũng khá là hiện đại và cũng có thang máy đi lên nữa.
Và cái quan trọng nhất thì em nghĩ đấy là nó cũng gần trung tâm nữa.
Mà lại giá thành rẻ như vậy nên em quyết định mua.
Xuất hiện trên thị trường từ lâu và là nơi sinh sống của nhiều thế hệ sinh viên, người mới đi làm và thu nhập thấp.
Tên gọi trung cư mini cũng đã phổ biến ở các đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng nó lại chưa được đề cập chính thức trong văn bản pháp luật về nhà ở, kinh doanh bất động sản.
Một trong những lần hiếm hoi cụm từ này được đề cập là năm 2014 trong quyết định 24 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng từ đó, các tòa trung cư mini mọc lên như nấm ở khắp trên địa bàn Hà Nội.
Chúng ta chưa luật hóa về khái niệm chung cư mini là như thế nào.
Đối với những nhà riêng lẻ mà hai tầng trở lên, xây dựng những cái không gian khép kín.
Và có cái diện tích sử dụng chung và sử dụng riêng.
Thì những cái diện tích đấy là được cấp sổ, được bán.
Và chúng ta hiểu nó là chung cư mini.
Theo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, trung cư mini hầu hết được xây dựng trong các ngõ hẻm.
Khu vực đông dân cư nên đã gây áp lực lên hạ tầng kỹ thuật xã hội.
Làm tăng mật độ dân cư, không đảm bảo các quy chuẩn về an toàn phòng chống cháy nổ.
Thiếu tiện ích cần thiết cho cư dân.
Chúng ta cần phải kỹ hơn trong vấn đề là quy hoạch.
Chỗ nào được bao nhiêu tầng, mật độ thế nào.
Mật độ dân số được sử dụng tối đa bao nhiêu.
Cái thứ hai là lỗ hổng về vấn đề về phòng cháy.
Thực ra cái lỗ hổng phòng cháy này là.
Nó không phải nằm ở câu chuyện là cấp phép.
Mà nó nằm sâu hơn nữa là vấn đề về kiểm tra thường xuyên.
Cái lỗ hổng thứ ba nữa là.
Đối với cái chung cư mini, nó là một cái miếng bánh.
Một cái miếng lợi nhuận khá là tốt.
Cho nên là chúng ta đang khá dễ dãi trong cái vấn đề về cấp phép số phòng.
Thì nó liên quan đến số người.
Thì khi mà một cái chung cư mini nó.
Nó càng nhiều dân số thì cái nguy cơ cháy nổ hay là vấn đề an ninh nó càng nguy hiểm hơn.
Nó áp lực lên y tế, giáo dục, nó áp lực lên giao thông cho các địa bàn.
Theo quy định, để xây dựng một tòa trung cư phải xin giấy phép xây dựng và đảm bảo quy định về diện tích.
Quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500 và quy hoạch đô thị.
Còn trung cư mini lại do người dân tự thiết kế nên để tăng lợi nhuận.
Hầu hết các chủ đầu tư đều xây vượt tầng cho phép và không được quan tâm bảo trì để sửa chữa, gia cố.
Căn chung cư này được xây dựng từ năm 2010 và là niềm ao ước của nhiều bạn sinh viên ngoài tỉnh.
Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại, ngõ nhỏ thì xảy ra cháy hỏa hoạn.
Nhiều phương tiện không thể tiếp cận được với căn chung cư này.
Tính chung 8 tháng.
Thì kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đã đạt trên 228 tỷ đô la Mỹ.
Giảm gần 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhưng dấu hiệu phục hồi thấy rõ khi tính riêng trong tháng 8.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đã tăng 9%, đánh dấu tháng tăng trưởng thứ tư liên tiếp.
Đáng chú ý, hai nhóm hàng là rau quả và phương tiện vận tải.
Phụ tùng có mức tăng trưởng kim ngạch hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Với mức tăng gần 56% so với năm ngoái.
Thì ngành rau quả tiếp tục thiết lập kỷ lục mới về xuất khẩu.
Theo số liệu sơ bộ từ Tổng cục Hải quan.
8 tháng đầu năm nay, ngành này đã mang về 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Đáng chú ý, sầu riêng cũng chính thức thành trái cây tỷ đô.
Khi cán mốc 1,2 tỷ đô la Mỹ kim ngạch xuất khẩu, chiếm 30.
Đặc biệt, đà tăng của loại trái cây này được dự báo còn tiếp tục bởi lợi thế của nước ta.
Trong khi sầu riêng của các nước Đông Nam Á đã hết vụ.
Thì Việt Nam vẫn còn lợi thế để tăng trưởng.
Mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, sáng nay thì Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam và Hiệp hội Blockchain Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức hội nghị quy định về phòng chống rửa tiền.
Nhằm triển khai các quy định của pháp luật.
Đặc biệt là nguy cơ về việc rửa tiền trong các giao dịch tiền mã hóa, tài sản số.
Theo thống kê từ Statista, doanh thu từ các sàn giao dịch tiền mã hóa.
Tại thị trường Việt Nam dự kiến đạt 109,4 triệu đô la Mỹ vào năm 2025.
Số lượng người dùng tiền mã hóa sẽ tăng thêm 12,37 triệu người vào năm 2027.
Với sự gia tăng nhanh chóng này, trong bối cảnh các khu quy định dành cho thị trường tiền mã hóa.
Còn bỏ ngỏ, nguy cơ hoạt động rửa tiền mã hóa tại Việt Nam sẽ tăng cao trong thời gian tới.
Do đó tại hội nghị, các chuyên gia đã đưa ra ba khuyến nghị.
Nhằm tăng cường hiệu quả công tác phòng chống rửa tiền trong giao dịch tài sản số.
Gồm nhận diện tài sản số là một loại tài sản mà Bộ luật Dân sự Việt Nam đã công nhận.
Các định chế tài chính xây dựng quy trình và kiểm soát.
Tuân thủ với các hoạt động về chống rửa tiền liên quan đến tài sản số.
Đối với các giao dịch qua tài khoản cá nhân.
Chuẩn bị nguồn nhân lực chất lượng cao trên nguyên tắc.
Hội tụ đầy đủ các lĩnh vực kinh tế, công nghệ và luật.
Ngày 22 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ngày hội trí tuệ nhân tạo Việt Nam 2000.
Chính thức khai mạc với chủ đề Trí tuệ nhân tạo sức mạnh cho cuộc sống.
Đã thu hút hàng ngàn lượt đăng ký tham gia của cộng đồng trong nước và quốc tế.
Trong phiên toàn thể của ngày hội, các đại biểu tập trung bàn về các chính sách.
Phương pháp hỗ trợ phát triển trí tuệ nhân tạo tại Việt Nam.
Đặc biệt trong khuôn khổ chương trình diễn ra hoạt động trình diễn các sản phẩm.
Giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo của các công ty tập đoàn uy tín trong nước.
Và lễ ký kết hợp tác phát triển hệ thống chia sẻ dữ liệu openscience vn.
Nhằm thúc đẩy kết nối, chia sẻ dữ liệu nghiên cứu khoa học công nghệ dùng chung tại Việt Nam.
Sau hơn 2 năm triển khai chiến lược trí tuệ nhân tạo.
Chúng ta đã đạt được một số kết quả bước đầu rất đáng khích lệ.
Chỉ số sẵn sàng về trí tuệ nhân tạo của Chính phủ.
do tổ chức office insights kết hợp với trung tâm nghiên cứu phát triển quốc tế
Kết hợp với Trung tâm Nghiên cứu Phát triển Quốc tế.
Của Canada thực hiện.
Năm 2022, Việt Nam đứng ở vị trí thứ 55.
Trong 181 quốc gia được đánh giá xếp hạng trên thế giới.
Tăng 7 bậc so với năm.
Diễn đàn trí tuệ nhân tạo năm nay còn có các hoạt động song hành.
Như Hội nghị lãnh đạo công nghệ CTO Summit 2023 với chủ đề.
Diễn đàn doanh nghiệp Việt trong cơn sốt AI.
Tập trung bàn về giải pháp AI cho doanh nghiệp, nâng cao trải nghiệm người dùng.
Đặc biệt chương trình tuyển dụng và nguồn nhân lực AI.
Là một hoạt động mới trong khuôn khổ của CTO Summit 2022.
Nhằm giúp các sinh viên nhân sự có cái nhìn sâu sắc về thị trường lao động AI hiện nay.
Cũng như các kỹ năng và yêu cầu cần thiết cho các vị trí liên quan đến AI. Thưa quý vị.
Sau khi iPhone 15 chính thức ra mắt người tiêu dùng của toàn cầu.
Đã dẫn đến tình trạng iPhone đời cũ bắt đầu đua nhau giảm giá.
Khảo sát một số trang web mua bán đồ công nghệ như Cellphones.
Thế giới Di động, Di động Việt. Giá iPhone các đời cũ giảm nhẹ.
Trong đó mẫu điện thoại ưa chuộng nhất là.
iPhone 14 Pro Max với dung lượng thấp nhất 128 GB giảm từ 30 triệu đồng xuống còn 26,49 triệu đồng.
Tại Topzone, FPT và Cellphones, giá sản phẩm này cũng giảm còn 25,99 triệu đồng.
Theo các chuyên gia công nghệ, giá bán của những thế hệ iPhone đời cũ.
Đã được điều chỉnh về mức thấp và khó có thể giảm thêm trong thời gian tới.
Áp lực bán gia tăng mạnh và bắt đầu xuất hiện đà bán tháo đã khiến cho thị trường lao dốc.
Chỉ số VN Index có thời điểm là bay gần 40 điểm.
Trên bảng điện tử, hàng trăm mã mất điểm, trong khi chỉ còn vài ba chục mã giữ được sắc xanh.
Chỉ số VN Index dễ dàng thủng ngưỡng hỗ trợ tâm lý 1.200 điểm.
Và tiếp tục có xu hướng lùi sâu hơn khi lực bán tiếp tục gia tăng mạnh.
Sau hơn một giờ giao dịch, áp lực bán tháo dâng cao khiến thị trường cắm đầu lao dốc.
Chỉ số VN Index bay gần 40 điểm và rơi xuống mốc 1.175 điểm.
Khi trên bảng điện tử, số mã giảm sàn đã vượt số mã tăng.
Toàn bộ các nhóm ngành trên thị trường đều giảm sâu.
Trong đó, chứng khoán vẫn đi đầu sự mất mát khi nhiều cổ phiếu đã giảm kịch sàn như CTS, AGR, APG.
Hay giảm sát sàn như SSI, VIX, HCM, VSI.
Các mã tác động mạnh nhất tới chỉ số chung hiện có VHM, HPG, VIC, GVR.
Và các cổ phiếu ngân hàng như VPB, BID, VCB.
Số mã trong nhóm thủy sản và dệt may đang ngược dòng thành công như ANV, IDI, GIL, TNG đang tăng trên dưới 2%.
Thị trường tạm khép lại phiên giao dịch sáng giảm mạnh với thanh khoản tăng vọt.
Cụ thể, sàn HOSE có tới 503 mã giảm, 6 mã giảm sàn, gấp tới gần 17 lần số mã tăng, 30 mã.
VN Index giảm 32,81 điểm, 2,71% xuống 1.179,93 điểm.
Thanh khoản tăng vọt.

Tổng khối lượng giao dịch đạt hơn 859,4 triệu đơn vị.
Giá trị 19.569,42 tỷ đồng, đều tăng hơn 127% về khối lượng và 5% về giá trị so với phiên sáng hôm qua.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cùng với Hiệp hội May mặc, Vải sợi tái chế.
Vừa khai mạc diễn đàn triển lãm Tech Future Thu Đông.
Lần này thì chủ đề xoay quanh về việc xu hướng chất liệu tái chế, hướng đến vận hành sản xuất tuần hoàn.
Thưa quý vị, khu vực này trưng bày những mẫu vải được tái chế tái sử dụng một số phần trăm nhất định.
Hoặc là tái chế tái sử dụng 100% nhằm giới thiệu đến nhà sản xuất và người tiêu dùng về xu thế chất lượng của tương lai.
Đây cũng chính là chủ đề của triển lãm vải cao cấp quốc tế mùa thu đông 2023, cùng nhau tái chế, cùng nhau tuần hoàn.
Triển lãm quốc tế vải cao cấp Tex Future Việt Nam mùa thu đông.
Quy tụ hơn 100 gian hàng, bao gồm ngành hàng dệt may và công nghệ, giải pháp phát triển bền vững.
Bên cạnh giới thiệu chất liệu và công nghệ dệt may tái chế, không gian còn dành cho các doanh nghiệp tin học.
Mang lại quy trình vận hành tránh lãng phí, thân thiện với môi trường.
Thì dệt may ở đây nó có những cái dòng sản phẩm quần áo dệt may bắt đầu đã phải sử dụng các sản phẩm tái chế. Có những loại chúng ta đã pha chế khoảng 30%, 40%, thậm chí 50-60% trong cái sản phẩm dệt may của chúng ta. Bởi vì doanh nghiệp bây giờ ấy, họ muốn tồn tại thì họ phải tuân thủ các cái điều kiện trong các hiệp định thương mại, trong các hợp đồng thương mại và trong các đòi hỏi các khách hàng, và thậm chí đòi hỏi của một số nước những chính sách mới được đặt ra.
Thống kê của Tổng cục Hải quan, lũy kế 8 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu dệt may đạt 26,1 tỷ đô la Mỹ, giảm 16% so với cùng kỳ năm 2022.
Tuy đối mặt với thách thức kinh tế, nhưng tăng trưởng xanh là xu thế bắt buộc với các doanh nghiệp dệt may.
Đặc biệt khi các thị trường khó tính như EU, Nhật Bản đang siết chặt các yêu cầu về phát thải và chất liệu thân thiện với môi trường.
Tầm nhìn đến năm 2050, số hóa và xanh hóa là xu thế tất yếu của ngành dệt may. Doanh nghiệp cần thích ứng sản phẩm tuần hoàn vào sản phẩm dệt may. Nếu không thay đổi, dệt may Việt Nam có thể dần đánh mất lợi thế cạnh tranh. Triển lãm quốc tế vải cao cấp Tex Future Việt Nam tạo ra không gian để giúp doanh nghiệp dệt may tại Việt Nam có một điểm đến thường niên, cùng đồng hành, cùng phát triển, nâng cao tính cạnh tranh trên thị trường, tiếp tục duy trì hoạt động và theo đuổi con đường sản xuất xanh, góp phần tạo nên một tương lai.
Thưa quý vị, cùng với lực lượng công an của toàn tỉnh, cán bộ chiến sĩ cụm thi đua khối xây dựng lực lượng công an của tỉnh Bạc Liêu.
Thời gian qua đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực hướng đến về cộng đồng, góp phần chăm lo tốt hơn cho đời sống và cuộc sống của người dân trên địa bàn.
Đây là ghi nhận của phóng viên. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế Phương Nam hôm nay.
Người dân trên địa bàn ấp Xẻo Dừng, xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu hôm nay rất vui mừng khi hai bờ kênh 14 được nối liền bởi cây cầu do cụm thi đua khối xây dựng lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu xây dựng được khánh thành và đưa vào hoạt động.
Từ nay, những chuyến xe sẽ được thông suốt, người dân đi lại thuận tiện, an toàn, giao thương hàng hóa được diễn ra nhanh chóng, cuộc sống của người dân rồi đây sẽ được ấm no, hạnh phúc hơn.
Hôm nay là các anh em công an tỉnh và các.
Anh em Mạnh Thường Quân sẽ xuống đây sẽ ăn khánh thành cây cầu tuyến kinh 14.
Cũng xin đại diện các bà con ở đây sẽ xin cảm ơn các anh em mạnh thường quân và các anh em công an tỉnh sẽ đến giúp đỡ và khánh thành cây cầu cho bà con. Xin chân thành cảm ơn.
Còn đối với gia đình anh Huỳnh Đăng Khoa, ngụ ấp Xẻo Gừa, xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân.
Thì mùa mưa năm nay, gia đình anh sẽ không còn lo cảnh bị dột như những năm trước. Là cán bộ của.
Phương luôn hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự của xóm, ấp.
Tuy nhiên, hoàn cảnh gia đình anh Khoa cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Biết được điều này, cụm thi đua khối xây dựng lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã vận động hỗ trợ tiền.
Để anh Khoa xây dựng một căn nhà mới, khang trang, ấm áp, giúp anh an tâm hơn trong cuộc sống cũng như trong công việc của mình.
Đại diện gia đình thì trước mắt thì cảm ơn ban lãnh đạo, ban giám đốc công an tỉnh, rồi cụm thi đua xây dựng lực lượng khối công an tỉnh.
Đơn vị tài trợ công ty xổ số kiến thiết Bạc Liêu, đơn vị Ủy ban nhân xã, đại diện ban chỉ huy công an xã đã hỗ trợ một phần kinh phí.
Để cho gia đình tôi được xây dựng một căn nhà có cái mái ấm để tạo điều kiện để mà phát triển về kinh tế.
Sau này thì tôi xin hứa thì cũng sẽ cố gắng để hoàn thành các cái nhiệm vụ của ủy ban giao và phát triển kinh tế.
Của gia đình được ngày tốt hơn.
Không chỉ gia đình anh Khoa và bà con nhân dân ấp 14 xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân.
Mà hàng ngàn người dân trên địa bàn tỉnh đã và đang nhận được sự sẻ chia, giúp đỡ của lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Với những việc làm thiết thực, ý nghĩa của mình, cán bộ chiến sĩ cụm thi đua khối xây dựng lực lượng nói riêng.
Công an tỉnh Bạc Liêu nói chung đã tô thắm thêm truyền thống quý báu của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Cùng chính quyền địa phương chăm lo tốt hơn cho cuộc sống của người dân. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế.